Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc, 112,3 độ Kinh Đông trên khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 là khoảng 80 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc.
Sau đó có khả năng đổi hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 7 giờ sáng mai, vị trí tâm bão sẽ ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông trên khu vực phía đông bắc đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới có gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên ở phía Bắc vĩ tuyến 14,5 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 109 đến 115 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Cảnh báo gió mạnh, sóng lớn trên biển do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, sau có khả năng mạnh lên thành bão.
Nên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển.